Thưa quý vị, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã triệt phá thành công chuyên án đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc sử dụng công nghệ cao với số tiền giao dịch lên đến hàng nghìn tỷ đồng, bắt giữ 19 đối tượng.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án trên, ngày 17 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của bốn đối tượng khác có liên quan.
Bốn đối tượng này bao gồm hai anh em ruột Phạm Công Biên sinh năm 1988, Phạm Công Bằng sinh năm 1990.
Cùng Đào Viết Lâm sinh năm 1999 và Trần Đức Khiển sinh năm 1992 đều trú tại tỉnh Thái Bình về hành vi tổ chức đánh bạc.
Vật chứng thu giữ gồm 15 chiếc điện thoại di động, 3 máy tính để bàn, một máy tính xách tay, một lượng lớn tiền mặt và nhiều thẻ ngân hàng.
Kết quả điều tra bắt đầu xác minh, tổng số tiền mà các đối tượng giao dịch đánh bạc là trên 2.000 tỷ đồng.
Được biết, Bằng là đối tượng cầm đầu trong đường dây này.
Các đối tượng đã thuê nhà ở đường Trần Bình Trọng, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Thái Bình để điều tra về đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên phạm vi cả nước.
Thủ đoạn của các đối tượng là mở tài khoản làm đại lý cấp 2 cho các trang web đánh bạc trực tuyến.
Các con bạc dùng tiền thật để quy đổi tiền ảo tham gia đánh bạc.
Khi chơi xong, các con bạc sẽ được các đối tượng quy đổi tiền ảo thành tiền thật.
Ngày hôm nay, Chi cục Hải quan.
Cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết, đơn vị này đã phối hợp với đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh và Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Vừa phát hiện bắt giữ lô hàng điện thoại di động một số lượng lớn từ Hàn Quốc về Việt Nam.
Theo đó, vào rạng sáng cùng ngày, lực lượng chức năng đã phát hiện nam hành khách 35 tuổi quốc tịch Hàn Quốc đi trên chuyến bay VN405 từ Seoul, Hàn Quốc về Việt Nam qua sân bay Tân Sơn Nhất.
Đã trốn tránh không khai báo hải quan đối với hành lý mang theo trong chuyến đi.
Qua kiểm tra, nam hành khách trên bị phát hiện mang theo gần 500 chiếc điện thoại di động hiệu iPhone, Samsung và LG đã qua sử dụng trong hành lý cá nhân khi nhập cảnh.
Trị giá lô hàng vi phạm ước tính gần 3 tỷ đồng.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội cho biết, đơn vị đã khởi tố Đỗ Văn Bình, sinh năm 1981, trú tại xã Vạn Yên, huyện Mê Linh, Hà Nội về hành vi giết người.
Liên tiếp trong các ngày từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 17 tháng 5, Đỗ Văn Bình đã ra tay sát hại 3 người và làm một người bị thương nặng.
Chiều ngày 17 tháng 5, Công an Hà Nội đã bắt được Đỗ Văn Bình khi đối tượng đang đi trên xe máy trên đường thuộc địa phận xã Phú Xuân, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào thời điểm tổ công tác khống chế bắt giữ, phát hiện trên người đối tượng Bình còn mang theo một con dao bầu là hung khí gây án và hai lọ thuốc trừ sâu.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tối cao tỉnh Cà Mau đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị can Phương Tín sinh năm 2000, trú tại thành phố Cà Mau về hành vi giết người.
Theo kết quả xét xử sơ thẩm, trước đó tại ấp Cây Trâm A, xã Bình Định, thành phố Cà Mau.
Tín cùng với một nhóm bạn uống cà phê thì có nảy sinh mâu thuẫn cự cãi với Lê Minh Hùng, sinh năm 1997, cùng trú tại thành phố Cà Mau.
Phương Tín đã chạy về nhà lấy dao rồi quay lại đâm Hùng làm nạn nhân tử vong.
Thực hiện xong hành vi, Phương Tín đã rời khỏi hiện trường.
Được sự vận động của cơ quan và gia đình, ngay trong đêm Tín đã đến cơ quan công an đầu thú.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên giữ nguyên bản án sơ thẩm và phạt Phương Tín 14 năm tù về hành vi giết người.
Và bản tin nhanh đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian.